Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa quyết định thành lập các khu cách ly y tế tập trung tại khách sạn để phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố đồng thời yêu cầu phải giám sát chặt chẽ việc thực hiện cách ly tại các khách sạn.
Thành phố cho thành lập các khu cách ly y tế tập trung đặt tại 6 khách sạn Đông Đô Hoa Đệ Nhất, Hương Hương, Park Royal, quận Tân Bình.
New Milano quận 7 và Eastin Grand Sài Gòn quận Phú Nhuận do người được cách ly tự nguyện chi trả và cho thành viên tổ bay.
Thành phố đồng thời yêu cầu phải giám sát chặt chẽ việc thực hiện cách ly tại các khách sạn thông qua camera hoặc giám sát trực tiếp.
Không cho phép người không có phận sự vào khách sạn và không cho phép người được cách ly ra khỏi phân khu cách ly.
Phối hợp cơ quan y tế theo dõi sức khỏe người được cách ly và xử lý khi có trường hợp bệnh xác định.